Với phương châm nắm từ sớm, giải quyết từ xa, thông qua các nguồn tin của quần chúng nhân dân để đánh án.
Cũng như các hành vi vi phạm chủ quyền lãnh thổ, biên giới quốc gia.
Những năm qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum đã phát huy được tốt sức mạnh của quần chúng nhân dân.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, bảo vệ vững chắc đường biên.
Cột mốc biên giới quốc gia và phòng chống tội phạm.
Như thường lệ, hôm nay ông Hồ Xuân Vui và ông Trần Kiều Hưng lại cùng các đồng chí dân quân.
Và các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y đi tuần tra trên biên giới.
Giáp với hai nước bạn Lào và Campuchia.
Đều đặn từ năm 2015 đến nay, ngoài việc phối hợp với các lực lượng chức năng để tuần tra.
Thì hàng tuần hàng tháng các ông cũng thường xuyên đi kiểm tra và dọn dẹp xung quanh cột mốc.
trong khi các ông đã đi kiểm tra các ông cũng thường xuyên đi kiểm tra
Vệ mốc thì cũng nhiều cái là mình phát hiện những cái đối tượng gì đó không tốt.
Ví dụ người ta làm ăn trái phép, vượt biên, cổng pháo, thuốc phiện, phát hiện những cái đối tượng.
Người ta họ có những cái vấn đề ví dụ xâm hại cột mốc mình hoặc có ý đồ đập phá.
Là mình phải có cái hướng là phải báo về trực tiếp để mà anh em biên phòng họ có cái hướng để lên họ giải quyết.
Trong năm 2020, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y đã tiếp nhận hàng trăm thông tin từ người dân về tố giác tội phạm tại khu vực biên giới.
Phối hợp với các đơn vị chức năng bắt giữ hàng chục đối tượng vận chuyển ma túy, pháo nổ và dẫn dắt người xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Trong thời gian tới, chúng tôi là tích cực tổ chức tuyên truyền tại các thôn, 8 thôn trên địa bàn xã Ba Y và tuyên truyền tại khu vực cửa khẩu.
Cho công dân qua lại hai bên biên giới nắm được các quy định về pháp luật, xử lý kịp thời, nghiêm minh các đối tượng vi phạm pháp luật.
Con Tum có đường biên giới dài hơn 290 km giáp với hai nước bạn Lào và Campuchia.
Những năm qua, các chiến sĩ mang quân hàm xanh tại Kon Tum luôn thực hiện tốt nhiệm vụ bám sát, nắm vững địa bàn, phát huy tốt tai mắt của nhân dân.
Trong việc tham gia bảo vệ đường biên cột mốc, tố giác tội phạm.
Góp phần mang lại sự bình yên cho vùng biên giới và phát triển kinh tế tại địa phương.